Lancaster ở Anh. Chiến tranh Hoa Hồng dùng để gọi một loạt các cuộc nội chiến tranh giành vương vị nước Anh qua các thế hệ liên tiếp của hai nhánh của dòng họ Plantagenet là nhà Lancaster.